các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Xin thảm thiết thì người đàn ông cũng không chịu dừng tay. Đoạn clip nhanh chóng nhận được sự quan tâm chú ý đặc biệt từ phía cộng đồng mạng. Cùng với đó là hàng loạt các bức xúc đi kèm theo phản ứng gay gắt trước hành vi côn đồ, máu lạnh của gã đàn ông.
Sáng ngày 12 tháng 3 năm 2024, lãnh đạo phường Tân Thiện, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước thông tin.
Công an địa phương đang làm việc với đối tượng Lê Đức Thắng sinh năm 1982, trú tại phường Tân Thiện, thành phố Đồng Xoài.
Để xác minh làm rõ clip bé trai bị cha dượng dạy dỗ nặng tay lan truyền trên mạng xã hội gây bức xúc dư luận.
Trước đó vào sáng ngày 12 tháng 3, trên mạng xã hội Facebook xuất hiện một clip dài hơn 2 phút.
Ghi lại cảnh một người đàn ông thượng cẳng chân hạ cẳng tay với một bé trai khi bé nằm dưới nền nhà khóc lóc van xin thảm thiết.
Sự việc nhanh chóng thu hút sự quan tâm của dư luận, tất cả đều bày tỏ sự bức xúc, phẫn nộ với hành động dã man, vô nhân tính của người đàn ông.
Đồng thời nhanh chóng đề nghị chính quyền vào cuộc xác minh xử lý.
Theo lãnh đạo phường Tân Thiện, cơ quan chức năng đã xác minh, xác định vụ việc xảy ra vào khoảng 18 h ngày 8 tháng 3.
Trên địa bàn phường Tân Thiện. Người bị hành hung trong clip là một cháu trai sinh năm 2015, ngụ khu phố Bình Thiện.
Người có hành vi dạy dỗ nặng tay là Lê Đức Thắng, sinh năm 1982, cha dượng của cháu.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, cháu bé đã được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Bình Phước.
Theo chuẩn đoán của bác sĩ, bé trai bị đa chấn thương phần mềm, đến ngày 11 tháng 3 đã được xuất viện trong tình trạng đã xử lý đa chấn thương.
Chính quyền địa phương Tân Thiện đã tổ chức đến thăm hỏi động viên bé trai, đồng thời chỉ đạo công an địa phương.
Phối hợp với các đơn vị liên quan nhanh chóng xử lý vụ việc theo quy định.
Trưa ngày 12 tháng 3, đại diện lãnh đạo Công an tỉnh Bình Phước cho biết, cơ quan công an đã bắt khẩn cấp Lê Đức Thắng.
Tuổi, ngụ phường Tân Thiện, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Nhắc đến những vụ cha dượng hành hung con của vợ trong những năm gần đây, hẳn quý vị chưa thể quên được vụ việc.
Cha dượng găm đinh vào bé gái ở Thạch Thất xảy ra vào năm 2022 gây rúng động dư luận.
Hình ảnh Nguyễn Trung Huyên, 30 tuổi, làm nghề thợ mộc, trú tại Thạch Thất, Hà Nội.
Được dẫn giải đến những địa điểm đã mua thuốc trừ sâu, lấy đinh, khiến ai nấy theo dõi vụ việc đều không nén được bức xúc.
Ngày 20 tháng 1 năm 2022, Công an tp Hà Nội thông tin đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam Nguyễn Trung Huyên.
theo Điều 123 Bộ Luật Hình sự.
Nguyễn Trung Huyên là người tình của chị Nguyễn Thị L, 27 tuổi, mẹ của cháu DNA.
Cháu bé bị chính cái đinh đóng ở đầu đang trong tình trạng nguy kịch.
Trước đó, qua quá trình điều tra, lực lượng chức năng đã dẫn giải Nguyễn Trung Huyên đến một số địa điểm.
Theo đó, Huyên được dẫn giải đến những địa điểm đã mua thuốc trừ sâu, lấy đinh trong vụ án này.
Theo lời khai ban đầu, Huyên đã từng nhiều lần tác động vật lý lên bé A kể từ khi bé gái đến ở cùng.
Vào khoảng tháng 10 năm 2021, Huyên được cho là mua hai gói thuốc diệt cỏ rồi pha vào chai nước ngọt.
Đem cho bé gái uống, khiến cho nạn nhân ngộ độc phải cấp cứu tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Một tháng sau, nghi phạm nhét đinh vít vào miệng bé gái.
Lần đó chị Luyến phải đưa con gái đến bệnh viện huyện Thạch Thất để gắp dị vật ra ngoài.
Ngày 24 tháng 12 năm 2021, Huyên say rượu rồi tác động vật lý đến gãy tay của bé gái.
Gần đây nhất, vào sáng 17 tháng 1, Huyên ở nhà trọ với cháu A và tiếp tục thượng cẳng tay hạ cẳng chân với con gái riêng của người tình.
Cơ quan công an cũng điều tra việc Huyên đóng 9 chiếc đinh vào đầu bé A.
Sau đó, nhập viện tại Bệnh viện Đa khoa huyện Thạch Thất trong tình trạng hôn mê co giật.
Khi thăm khám, bác sĩ phát hiện cánh tay phải của bé bị bó bột.
Quá trình chẩn đoán, bác sĩ nhận định bé bị viêm màng não nên chuyển bé lên bệnh viện Sanpon.
Quý vị và các bạn thân mến.
Các bà mẹ khi thấy bé gái VA thành phố Hồ Chí Minh.
Tử vong vì bị mẹ kế vung đòn roi.
Thì bảo nhau con mình là của mình.
Không giao cho ai hết.
Nhưng vậy bé gái bị đinh găm thì sao?
Đứa trẻ đang sống cùng mẹ đó.
Nhưng vẫn bao nhiêu lần nhập viện.
Vì quá khó giải thích.
Hôn mê vì thuốc trừ sâu.
Ba tháng nhập viện ba lần.
Vì sao đến giờ phải nằm đó?
Ở trong trạng thái nguy kịch, tiên lượng tử vong cao.
Vì chính chiếc đinh găm trong đầu.
Sau Người tình của mẹ.
Lại găm đinh vào đứa trẻ ngây thơ nhỏ bé vô tội.
Người mẹ vì sao?
Không giải quyết vấn đề.
Ngay khi lần đầu tiên con mình gặp chuyện.
Liệu người mẹ này biết nguyên nhân mà giấu?
Hay chị ta hoàn toàn không tìm hiểu nguyên nhân?
Phải chăng người mẹ cũng đang phạm tội?
Che giấu tội phạm như ông Nguyễn Kim Trung Thái.
Bố đẻ của VA.
Tại thành phố Hồ Chí Minh.
Chỉ trong vài tháng.
Đã có tới hai việc đau lòng liên quan đến.
Trẻ em man rợ xảy ra.
Mà hung thủ, nghi phạm, kẻ đồng lõa.
Lại chính là người thân của trẻ.
Chưa bao giờ dư luận lại căm phẫn.
Và bàng hoàng đến như thế.
Là một chuyên gia giáo dục.
Tiến sĩ Vũ Thu Hương.
Nguyên giảng viên khoa giáo dục tiểu học.
Đại học Sư phạm Hà Nội.
Đã có những chia sẻ về vấn đề này.
Thật sự kinh hoàng.
Đó chính xác là cảm xúc của tiến sĩ Vũ Thu Hương lúc này.
Nữ tiến sĩ là người chia sẻ.
Điều đầu tiên tôi cảm thấy hoảng sợ.
Khi đạo đức con người xuống cấp đến mức nghiêm trọng.
Trước vẫn có những kẻ vi phạm pháp luật.
Nhưng đến mức cầm thú kiểu này.
Không có nhiều.
Nhưng chỉ trong có vài tháng.
Mà nổi lên hai vụ án khủng khiếp này.
Thì đã đến lúc chúng ta phải xem lại đạo đức xã hội.
Chị cũng cho biết thêm.
Về những điều đang trăn trở.
Điều thứ hai tôi thấy thật sự lo lắng.
Khi trẻ không được an toàn.
Dù ngay trong cái nôi gia đình.
Nơi mà các con tưởng là có thể sống an vui nhất.
Vậy nhưng những vụ án lại liên tiếp xảy ra.
Cho thấy cuộc sống của trẻ quá mong manh.
Điều thứ ba.
Có lẽ sự bỏ ngỏ.
Không quản lý giáo dục gia đình.
Đã để lại hậu quả quá nặng nề.
Đáng sợ là những đứa trẻ lại trở thành.
Nạn nhân của hành động vô tâm.
Và ác độc của người lớn.
Cũng như nạn nhân của việc buông lỏng giám sát.
Giáo dục gia đình.
Nữ tiến sĩ thắc mắc.
Tại sao chúng ta có đến một loạt các cơ quan bảo vệ trẻ em?
Đặt ở các bộ ngành khác nhau.
Nhưng trẻ vẫn phải chịu những trận đòn roi dã man.
Phải chăng các cơ quan đó?
Không hoạt động hiệu quả.
Trong khi ở nhiều quốc gia.
Dù chưa có một ủy ban giám sát chăm sóc.
Và giáo dục trẻ em.
Nhưng hoạt động lại vô cùng hiệu quả.
Chỉ một cái tát của bố mẹ.
Đặt lên má đứa trẻ.
Lập tức cảnh sát sẽ đến.
Và có thể đứa trẻ sẽ được đưa vào nơi chăm sóc bình an.
Còn cha mẹ bị pháp luật xử lý.
Có vẻ như nhiều cơ quan hoạt động không thể hiệu quả.
Như có một cơ quan duy nhất.
Nữ tiến sĩ chia sẻ.
Bản thân tôi có suy nghĩ rằng.
Những cơ quan nói trên không có.
Hoặc không được phép can thiệp vào giáo dục gia đình.
Nên họ đã bỏ mặc trẻ gặp nạn.
Tại các gia đình bất an.
Theo tiến sĩ Vũ Thu Hương.
Giáo dục gia đình là một lĩnh vực vô cùng phức tạp.
Đòi hỏi sự nghiên cứu chuyên sâu.
Và áp dụng hiệu quả.
Vậy nhưng, trong các cơ quan chăm sóc trẻ.
Ở các bộ ngành lại hoàn toàn.
Không có trách nhiệm nghiên cứu và phổ biến.
Kiến thức giáo dục trẻ trong gia đình.
Vậy nên, chị kiến nghị.
Ngừng hoạt động toàn bộ các cơ quan chăm sóc trẻ.
Đã làm việc không hiệu quả.
Và thành lập một vụ giáo dục gia đình.
Theo tiến sĩ, cơ quan này sẽ đảm nhận.
Chức năng nghiên cứu phổ biến các phương pháp.
Giáo dục trẻ trong gia đình.
Và giám sát mọi hoạt động của người lớn.
Trong việc chăm sóc và giáo dục trẻ em.
Trước những vụ việc tác động vật lý.
Đến trẻ em trong thời gian qua.
Tiến sĩ Vũ Thu Hương phân tích thêm.
Trẻ dù có kỹ năng sống giỏi đến mấy.
Thì sức vóc và hiểu biết cũng quá kém.
Để tự lo cho bản thân.
Đặc biệt là ở các bé dưới tuổi lên 10.
Vì thế trẻ cần được bảo vệ tốt nhất.
Từ phía cha mẹ.
Với những người làm cha làm mẹ.
Đã có biểu hiện thiếu quan tâm đến trẻ.
Rất cần thiết có các điều luật nghiêm khắc.
Để xử lý và tách trẻ ra khỏi họ.
Đồng thời chúng ta cũng cần phải có.
Các địa chỉ an lành.
Và là môi trường giáo dục tốt nhất để chăm sóc cho các em.
Không may có cha mẹ không đảm bảo trách nhiệm nuôi dưỡng.
Nói về chuyện.
Phải chăng cần nâng cao hơn nữa công tác?
Tuyên truyền đến người dân.
Trong việc tố giác các vụ việc làm nhục trẻ em.
Nữ tiến sĩ cho hay.
Với vụ án bé VA thì việc này còn có giá trị.
Nhưng bé DNA.
Thì việc tố giác rất khó khăn.
Khi những kẻ thù ác có quá nhiều chiêu trò giấu kín.
Việc kẻ thù ác quá dữ tợn.
Cũng khiến cho người xung quanh sợ hãi.
Không dám tố cáo.
Vì thế, chỉ khi có các cơ quan giám sát trẻ hoạt động hiệu quả.
Việc tố cáo mới có thể thực hiện được.
Khi đó họ chỉ cần gọi một cuộc điện thoại.
Là có thể cứu một cuộc đời.
Nhưng khi chưa có một cơ quan như thế.
Họ sẽ không biết phải làm gì.
Dù phát hiện ra các hành vi tổn hại đến trẻ em.
Người thân cháu bé tiết lộ tình trạng hiện tại.
Quay lại vụ việc.
Là người trực tiếp chăm sóc bé gái trong bệnh viện.
Ông Đỗ Hữu Chức.
Ông nội cháu bé luôn tự trách bản thân.
Đã quá chủ quan.
Để sự việc đau lòng xảy ra đối với cháu gái.
Ông Chức xót xa.
Cháu từ hôm vào viện đến nay.
Vẫn chưa tỉnh mà hoàn toàn thở máy.
Hy vọng lớn nhất bây giờ đối với tôi.
Là cháu tôi tai qua nạn khỏi.
Còn nếu trường hợp cháu tôi không được làm người.
Tôi mong cơ quan chức năng.
Sẽ xử lý nghiêm đúng người đúng tội.
Đến thời điểm này.
Tôi không trách được con dâu.
Tôi trách bản thân mình hơn.
Tôi tiếc vì mình mất cảnh giác.
Vì vài ba vụ vừa rồi.
Từ thuốc trừ sâu, nuốt đinh.
Mà tôi không làm gì để cứu lấy cháu.
Tôi hỏi mẹ cháu bé thì mẹ cháu bảo.
Cháu lên chỗ làm rồi tự nghịch.
Chứ tôi không thể ngờ.
Là những chuyện xảy ra là do cố tình.
Để giờ cho tôi phải chịu đau đớn như vậy.
Anh Đỗ Hữu Toàn, 35 tuổi.
Bác ruột của bé Ngọc A.
Cho biết anh nắm được thông qua báo chí.
Tuy nhiên cả hai vợ chồng đều không dám đọc hết.
Anh Toàn bức xúc.
Mình là người lớn mà đọc xong.
Mình còn bủn rủn chân tay.
Khi hành động nó giả mang đến như vậy.
Gia đình tôi chỉ thắc mắc rằng.
Tại sao một người mẹ khi chứng kiến?
Con bị như thế thì lại có thể im được.
Bản thân L khi về làm dâu nhà tôi.
Là một người rất ngoan.
Yêu thương chồng con, nhưng không hiểu lý do gì.
Khi chuyện xảy ra với cháu tôi.
Nhiều lần như vậy mà là một người mẹ.
Lại không có bất kỳ phản ứng gì.
Hiện tại, tình hình sức khỏe.
Của cháu A được tiên lượng xấu.
Cháu đang vẫn phải thở máy.
Vết thương mưng mủ hết sức nguy kịch.
Còn phía cơ quan chức năng vẫn đang.
Tiếp tục điều tra để đưa đến kết luận cuối cùng.
Quý vị và các bạn thân mến.
Khi dư luận vẫn còn đang.
Sôi sục vì vụ bé VA.
ngụ tại quận 1 thành phố Hồ Chí Minh bị dì ghẻ.
Dạy học đến tử vong.
Thì vụ việc hết sức nghiêm trọng của NA đã xảy ra.
Điều này khiến cho dư luận không khỏi.
Bàng hoàng về vấn đề bảo vệ trẻ em.
Và sự suy thoái đạo đức của con người.
Hy vọng rằng vụ việc sẽ sớm được.
Làm sáng tỏ để đưa kẻ thù ác.
Ra ánh sáng, chịu sự trừng phạt.
Đích đáng của pháp luật, trả lại công bằng.
Cho nạn nhân và gia đình.
Đối xử tệ bạc với trẻ em.
Đang có dấu hiệu gia tăng trong xã hội.
Với nhiều hình thức đa dạng, phức tạp.
Đã và đang để lại những hậu quả nghiêm trọng.
Nặng nề đối với sự phát triển toàn diện.
Của trẻ em, cũng như tác động tiêu cực.
Đến đời sống xã hội. Để góp phần ngăn chặn.
Giải quyết tình trạng này rất cần.
Sự vào cuộc quyết liệt của hệ thống chính trị.
Và sự chung sức đồng lòng của cộng đồng.
Với những giải pháp toàn diện thiết thực.
Tất cả những thông tin mới nhất của vụ việc.
sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.